Tại thành phố Yên Bái, trong lúc tổ công tác đang làm nhiệm vụ tuần tra.
Đã phát hiện một đối tượng có dấu hiệu vi phạm.
Lực lượng công an đã ra hiệu lệnh dừng xe, tuy nhiên đối tượng này đã không chấp hành hiệu lệnh.
Đồng thời tăng ga đâm thẳng xe vào tổ công tác, khiến một cảnh sát giao thông bị thương nặng.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 15 h 45 phút ngày 24 tháng 9, đối tượng không chấp hành hiệu lệnh và đâm xe.
Khiến cho đồng chí cảnh sát giao thông bị thương nặng là Nguyễn Bá Hiếu.
Sinh năm 2002, trú tại xã Lam Sơn, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, tổ công tác đã khống chế bắt giữ đối tượng Hiếu.
Đồng thời đưa đồng chí Vũ Trung Toàn là chiến sĩ cảnh sát giao thông bị thương.
Vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái cấp cứu.
Hiện công an thành phố Yên Bái đã tạm giữ đối tượng Hiếu để tiến hành điều tra, xử lý đối tượng theo đúng pháp luật.